Nhân kỷ niệm 65 năm ngày chiến thắng Điện Biên Phủ, Ban liên lạc cựu chiến binh Điện Biên Phủ.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức cuộc gặp mặt thân mật những cựu binh từng tham gia trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Từng tham gia chiến đấu trong chiến dịch Điện Biên Phủ có 16 chiến sĩ đang sống tại thành phố Đà Nẵng.
Buổi gặp mặt có 9 cựu chiến binh đến dự, cụ ít tuổi nhất cũng đã 86 tuổi, còn người già nhất 95 tuổi.
Tuổi cao, trí càng cao, những cựu binh năm xưa vẫn thường xuyên quan tâm, đóng góp nhiều ý kiến bổ ích về chủ trương chính sách của thành phố.
Xứng đáng là tấm gương cho thế hệ trẻ thành phố học tập và noi theo.